Đội cảnh sát kinh tế công an huyện Đông Anh, Hà Nội cũng vừa phát hiện thu giữ hơn 400 thùng nước giặt Dini.
Và hơn 1.500 chai dung dịch để rửa bình sữa trẻ em có dấu hiệu giả mạo thương hiệu.
Tất cả các sản phẩm này đều chuẩn bị được đưa ra thị trường tiêu thụ.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Thùng cô tông với 520 can sản phẩm nước giặt Đờ Ni có dung tích 3.000 ml.
Được lực lượng chức năng phát hiện trên xe tải mang biển kiểm soát 29H 72568.
Do lái xe Lê Đình Long sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại huyện Triệu Sơn, Thanh Hóa.
Đang xuất hàng trên địa bàn huyện Đông Anh khi lực lượng chức năng phát hiện không xuất trình được hóa đơn chứng tử.
Mở rộng điều tra, đội cảnh sát kinh tế công an huyện Đông Anh đã tiến hành khám xét khẩn cấp kho hàng.
Tại sát nhà điều hành công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và sản xuất thương mại Đại Phương.
Phát hiện tạm giữ thêm 1.264 can nước giặt Đờ Ni. Cái mặt hàng này là cái.
toàn bộ số nước giặt dini này đều được ghi sản xuất tại thái lan
Nước giặt này thì được hưởng lợi từ 20 đến 30 nghìn đồng. Toàn bộ số nước giặt Denim này đều được ghi sản xuất tại Thái Lan. Quá trình điều tra, cơ quan chức năng xác định Hà Đình Hùng sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú.
Tại Triệu Thành, Triệu Sơn, Thanh Hóa cùng Lê Đình Long đã mua số hàng trên mạng.
Về cất giấu tại kho để bán kiếm lời.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng cũng phát hiện 1.608 chai là sản phẩm nước rửa bình sữa trẻ em.
Và 312 can là sản phẩm nước rửa chén đậm đặc với nhãn mác đều ghi chữ nước ngoài.
Dung tích 3.600 ml như thế này.
Các cái mặt hàng này thì thường là cái dấu hiệu nhận biết giả rất là khó nhận biết.
Nhưng mà chỉ có một duy nhất một đặc điểm để xác định nó là hàng giả.
Đấy là cái nhãn tem phụ và tem phụ được dán trực tiếp lên sản phẩm.
Thể hiện cái nơi nhập khẩu và phân phối là công ty Đại Tín trong Hà Nội.
Ngoài ra các cái đặc điểm khác thì rất là khó nhận biết.
Quá trình điều tra cái vụ án này thì trước hết là cái hàng hóa.
Số lượng rất là nhiều. Và thứ hai nữa là các cái đối tượng thì thường là giao dịch toàn bộ.
Là mua bán ở trên mạng xã hội, cho nên là cái việc xác minh rất là khó khăn.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra cũng đã dốc toàn lực và sử dụng toàn bộ các cái biện pháp.
Nghiệp vụ để có thể điều tra khám phá ra vụ án.
Hiện nay trên thị trường tràn lan sản phẩm nước giặt Denis giống 95% so với hàng thật.
Vì vậy, với những sản phẩm giả mạo, không đảm bảo chất lượng sẽ ảnh hưởng rất lớn đến trẻ nhỏ.
Thưa quý vị và các bạn, tất cả những sản phẩm này đều được khuyến cáo sử dụng cho trẻ nhỏ.
Vì nếu không được lực lượng chức năng phát hiện kịp thời, những sản phẩm này sẽ được đưa ra ngoài thị trường.
Vì vậy mỗi người tiêu dùng hãy là những người thông thái, lựa chọn những sản phẩm có nguồn.